Những chất dinh dưỡng nào sẽ hỗ trợ cho tăng sức đề kháng? Đầu tiên, chúng ta sẽ cần chất đạm và ưu tiên chất đạm có nguồn gốc từ động vật. Tiếp theo là chúng ta sẽ cần chất béo. Trong này thì chúng ta phải ưu tiên là chất béo chưa bão hòa, tập trung vào omega 3. Và trong này chúng ta sẽ chú ý đến thành phần DHA và EPA đối với phụ nữ mang thai. Nhóm chất dinh dưỡng.
Thứ ba đó là chất bột đường cũng cần để hỗ trợ cho sức đề kháng của chúng ta. Bên cạnh đó chúng ta sẽ cần tất cả các vitamin, chất khoáng, trong này trọng tâm nhất những vitamin chất khoáng đã có những chứng cứ khoa học là sẽ hỗ trợ cho sức đề kháng, đó là chúng ta cần vitamin A, vitamin D, vitamin C, vitamin E và chúng ta cần chất khoáng là sắt, kẽm, selen. Chúng ta cần probiotic và chúng tôi nhấn mạnh một lần nữa là omega 3. Đây là những chất dinh dưỡng phối kết hợp với nhau chúng ta sẽ nâng cao được sức đề kháng, đặc biệt là với phụ nữ mang thai.